Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã chủ trì phiên họp chuyên đề của Ban chỉ đạo xử lý 12 dự án yếu kém thuộc ngành công thương.
Hiện có 12 dự án chậm tiến độ, kém hiệu quả ngành công thương, được phân thành 3 nhóm.
Các dự án phục hồi có lãi, các dự án có thể tái cơ cấu để phục hồi chuyển lên nhóm 1 và các dự án không thể tái cơ cấu phục hồi.
Kiên quyết cho phá sản, giải thể hoặc phương án khác để giảm bớt thiệt hại cho nhà nước.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ yêu cầu các bộ ngành, tập đoàn, tổng công ty thực hiện nghiêm túc, khẩn trương các chỉ đạo.
Tại thông báo số 48 VPCP ngày 7 tháng 4 năm 2020, nhất là các nhiệm vụ được giao đã quá thời hạn, xử lý vướng mắc tranh chấp hợp đồng EPC.
Phương án xử lý đối với ba dự án của tập đoàn hóa chất.
Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp gửi kết quả phân loại cho Bộ Tài chính.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam để xem xét có biện pháp hỗ trợ về tài chính, tín dụng.
Nhằm tái cơ cấu các dự án có tính khả thi, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trường hợp phát sinh vấn đề vượt thẩm quyền.
Việc thay đổi điều chỉnh tái cơ cấu các dự án cần lập tờ trình báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét.
Và cần phù hợp với quy định của pháp luật, được cấp có thẩm quyền phê duyệt và đúng theo chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Nhà nước không cấp thêm vốn vào các dự án doanh nghiệp, giảm tối đa thiệt hại.
Trong quá trình đó, cần lưu ý đến khâu đánh giá thẩm định tài sản.